Thì chúng tôi sẽ có thể là sẽ đưa lên mạng diện rộng cũng như là công bố rộng rãi cho công chúng để ngày càng phát huy được nhiều hơn nữa cái giá trị của tài liệu lưu trữ. Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang tác động và thúc đẩy xu hướng chuyển dịch.
Từ cách thức truyền thống sang tự động hóa ở mọi ngành, mọi lĩnh vực trên thế giới.
Từ đó có rất nhiều thách thức đặt ra cho ngành văn thư lưu trữ.
Trong đó các vấn đề về quản lý, số hóa và quảng bá tài liệu lưu trữ.
Cho các thế hệ mai sau trước những tác động chủ quan và khách quan.
Đang rất cần được quan tâm chú trọng.
Trong thời gian tới, các cơ quan quản lý nhà nước cần có kế hoạch cụ thể.
Để đẩy mạnh hơn nữa việc xây dựng nguồn tài nguyên số hóa.
Phục vụ cho việc hiện đại hóa ngành văn thư lưu trữ.
Cũng như quảng bá văn hóa của Việt Nam ra thế giới.
Lựa chọn các tài liệu có tần suất sử dụng lớn.
Thường xuyên nhận được sự quan tâm của đông đảo bạn đọc.
Cũng như là những cái tài liệu mà có cái tình trạng vật lý rất yếu.
Được ưu tiên thực hiện trước.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đang xem xét để có thể trình với cấp có thẩm quyền.
Quyết định cái việc là áp dụng những cái cách làm mới.
Mà nhiều nước trên thế giới hiện tại đã làm rất là thành công.
Đó là để cho người dân tham gia trực tiếp vào cái việc số hóa tài liệu.
Đối với cái tài liệu mà có thể được phổ biến.
Không thuộc cái danh mục tài liệu hạn chế sử dụng.
Tài liệu lưu trữ chứa đựng rất nhiều những bằng chứng giá trị lịch sử.
Hiện nay khối tài liệu lưu trữ đã và đang phục vụ rất lớn.
Cho nhu cầu tra cứu của độc giả.
Vì vậy, để bảo quản lưu trữ tư liệu cho các thế hệ mai sau.
Thì việc số hóa tư liệu là vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó, đây cũng sẽ là một cách tốt để quảng bá di sản tư liệu của Việt Nam.
Đến với công chúng một cách rộng rãi.
Tạo sức sống lâu dài và bền vững cho mỗi di sản.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.